Thưa quý vị, tối ngày hôm qua, ngay sau khi đội tuyển U23 Việt Nam chiến thắng trước đội tuyển U23 Thái Lan.
Ở trận chung kết để giành huy chương vàng môn bóng đá nam tại SEA Games 31.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có thư chúc mừng thành tích tuyệt vời này.
Trong thư, Thủ tướng chia sẻ cùng với huy chương vàng của đội tuyển bóng đá nữ.
Và thành tích các môn thể thao thi đấu tại SEA Games 31 đạt được.
Đã khẳng định vị thế của bóng đá Việt Nam nói riêng.
Thể thao Việt Nam nói chung ở khu vực và từng bước vươn tầm thế giới.
Đảng và Nhà nước sẽ tiếp tục quan tâm hơn nữa và mong muốn các tổ chức cá nhân.
Cộng đồng doanh nghiệp tiếp tục hỗ trợ, ủng hộ để phát triển nền thể thao nước nhà nói chung.
Các môn thể thao đỉnh cao nói riêng.
Thủ tướng dành lời cảm ơn sâu sắc đến người hâm mộ cả nước đã luôn đồng hành.
Cùng với đội bóng đá nam và nữ.
Lời cảm ơn đặc biệt đến huấn luyện viên, ban huấn luyện đã dành hết tâm huyết.
Trí tuệ vượt qua khó khăn để dẫn dắt đội bóng đến chiến thắng.
Thủ tướng đề nghị Ban thi đua khen thưởng Trung ương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và các cơ quan bộ ngành liên quan đề xuất kịp thời các hình thức khen thưởng.
Phù hợp đến cầu thủ, huấn luyện viên của các đội bóng và những tập thể cá nhân xuất sắc.
Ở các môn thi đấu thể thao khác.
Đêm qua là một đêm không ngủ với người hâm mộ cả nước.
Ngay sau tiếng còi kết thúc trọng tài kết thúc trận chung kết giữa U23 Việt Nam và.
U23 Thái Lan, người dân trên khắp cả nước đã vỡ hòa trong niềm vui hạnh phúc.
Tràn xuống đường ăn mừng trước vô địch và bất chấp tại nhiều nơi trời mưa khá nặng hạt.
Với màu áo đỏ in hình cờ đỏ Tổ quốc, cờ đỏ sao vàng trên tay, người hâm mộ cả nước.
Đã đổ ra đường diễu hành khắp các tuyến phố chính, tạo nên không khí vui tươi.
Cuồng nhiệt trong đêm chiến thắng của đội tuyển.
Nhận định rất đông người hâm mộ sẽ đổ ra đường ăn mừng chiến thắng.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương đã lên phương án và có mặt trên các tuyến đường trọng điểm.
Để điều tiết giao thông, đảm bảo an toàn cho người hâm mộ.
Theo ghi nhận, một số người đã không tuân thủ luật lệ giao thông, không đội mũ bảo hiểm.
trở quá số người quy định.
Trong đó thì có không ít đối tượng là thanh niên lợi dụng hình thức đám đông.
Có biểu hiện lạng lách, đánh võng, nẹt bô, không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe gây mất trật tự công cộng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại nhiều khu vực để xử lý và ngăn chặn đua xe trái phép.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành xác minh xử lý đối với ba đối tượng.
Có hành vi vận chuyển cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện và bắt giữ 3 phương tiện ghe gỗ không có biển số đăng ký.
Đang vận chuyển khoảng 31 mét khối cát không rõ nguồn gốc tại khu vực Vàm Bà Trèo.
Ở địa bàn xã Tam An, huyện Long Thành.
Tại thời điểm kiểm tra, cả ba người điều khiển phương tiện trên chưa xuất trình được các loại giấy tờ.
Liên quan đến phương tiện và các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển.
Một đối tượng vừa mua bán trái phép chất ma túy lại vừa mang theo vũ khí nóng ở khu vực biên giới.
Đã bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Theo đó, Lầu Nỏ Già sinh năm 1968, trú tại xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 206 viên ma túy tổng hợp, 3 súng tự chế.
Trong đó có một súng tự chế bắn đạn AK, một súng tự chế bắn đạn ria và một súng tự chế bắn đạn bi.
Và 4 viên đạn ak, 20 viên đạn bi.
Kiểm tra quán bar Diamond Club có địa chỉ tại số 113 Trần Hưng Đạo, phường Dương Đông.
Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang phát hiện hơn 200 người đang tụ tập nhảy múa.
Trong đó qua test nhanh có 22 người dương tính với ma túy.
Được biết, qua kiểm tra giấy phép kinh doanh, cơ sở này đăng ký là trung tâm tổ chức sự kiện dịch vụ ăn uống.
Nhưng bảng hiệu và mô hình tổ chức hoạt động thì lại không đúng như giấy phép kinh doanh được cấp.
Mà lại thiết kế hoạt động theo kiểu quán bar trá hình để thu hút khách.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết hiện đang tạm giữ 12 bình khí bóng cười.
Và 40 cây thuốc lá điện tử.
Số hàng hóa trên được phát hiện trong một căn nhà cho thuê tại khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà cho thuê tại tổ 1 khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình.
Tổ công tác phát hiện trước cửa nhà có 12 bình khí vẫn còn nguyên màng ni lông bọc niêm phong đầu van bình.
Cùng 90 quả bóng bay cao su, 40 cây thuốc lá điện tử trong nhà.
Chủ thuê nhà là Kiều Văn Tuấn, 21 tuổi, trú tại huyện Phú Riềng.
Không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ nào chứng minh được nguồn gốc của số hàng trên.
Bước đầu Tuấn khai nhận 12 bình khí bóng cười.
Hai bình khí là khí bóng cười Tuấn mua về để bơm vào bóng cao su bán.
Quá trình kiểm tra căn nhà, tổ công tác còn phát hiện và tạm giữ 9 con dao nhọn dài, hai con dao phóng lợn.
Liên quan đến vụ một cán bộ công an tỉnh An Giang bị nhóm thanh niên đánh trọng thương tại khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Trấn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Được biết trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt giam 4 bị can gồm Lê Ngọc Tín sinh năm 1992, Hồ Thành Quý sinh năm 1988.
Lương Tân Em sinh năm 1994.
Và Nguyễn Ngọc Cẩn sinh năm 1983, cùng trú tại xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 14 tháng 5, do mâu thuẫn khi tham gia giao thông, Lê Ngọc Tín đã gọi điện huy động.
Một nhóm thanh niên đến vây đánh anh Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 1985, là cán bộ công an tỉnh An Giang.
Mặc dù anh Khoa đã bỏ chạy nhưng đối tượng vẫn đuổi theo và dùng hung khí tiếp tục đánh anh Khoa gây thương tích nặng.
Khi công an xã Châu Phong đến hiện trường thì nhóm của Tín đã bỏ trốn.
Anh Khoa được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Tập trung xác minh điều tra và thu thập chứng cứ.
Đến nay đã bắt được 5 bị can liên quan đến vụ án trên.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam 28 đối tượng liên quan đến vụ hủy hoại.
380 ha rừng sản xuất tại xã Yatomot, huyện Ea Súp.
Tám đối tượng trú tại các xã Yatomot, xã Ia Rv, xã Ia Lê của huyện Ea Súp đã bị khởi tố để điều tra làm rõ.
Về hành vi hủy hoại rừng.
Trước đó vào đầu tháng 4 năm 2022, các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện vụ phá rừng.
Quy mô lớn tại xã Yatomot, huyện Ea Súp.
Quá trình kiểm tra hiện trường xác định diện tích rừng bị phá là 382,07 ha.
Ha tại các khoảnh 2 và 3 thuộc tiểu khu 222 và từ khoảnh 1 đến khoảnh 8 thuộc tiểu khu 205.
Diện tích rừng chưa giao, chưa cho thuê, hiện do Ủy ban nhân dân xã Yatomot, huyện Ea Súp quản lý.
Loại rừng được quy hoạch theo chức năng rừng sản xuất là rừng tự nhiên.
Chữ lượng bình quân 10,77 m khối một hectare.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án hủy hoại rừng vào ngày 12 tháng 4.
Và hiện đang tiếp tục mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Sáng ngày 22 tháng 5, Công an huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Hoàng Khải, sinh năm 1974, tạm trú tại ấp Tân Thành Tây, xã Tân Hòa, huyện Tiểu Cần.
Về hành vi mua bán thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua công tác trinh sát, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Tiểu Cần.
Phát hiện Khải thường xuyên tập kết thuốc lá điếu nhập lậu để bán lại các tiệm tạp hóa trên địa bàn.
Lực lượng trinh sát tiến hành theo dõi để đấu tranh triệt xóa.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 22 tháng 5, lực lượng trinh sát phát hiện Khải điều khiển xe mô tô.
Chở nhiều túi ni lông màu đen từ nhà tại ấp Tân Thành Tây, xã Tân Hòa, huyện Tiểu Cần.
Đi ra hướng Cống Cần Trong được khoảng 200 mét thì bị lực lượng công an huyện Tiểu Cần tiến hành kiểm tra.
Và bắt quả tang Khải đang vận chuyển 400 gói thuốc lá, 100 gói hiệu Z và 300 gói hiệu Hero.
Nên tiến hành lập biên bản. Sau đó tiến hành khám xét nhà Khải, lực lượng công an phát hiện.
Tại nhà kho có cất giấu hơn 7.900 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Công an huyện Tiểu Cần tiến hành niêm phong và tạm giữ số tang vật trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trần Hoàng Khải khai nhận số thuốc lá điếu nhập lậu trên.
Mua của một người ở huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng về để bàn giao lại cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn.
Công an phường Tân Phong, quận 7, tp Hcm vừa tiếp nhận Nguyễn Văn Hải, sinh năm 2001.
Và Lê Trọng Hiếu sinh năm 1970 cùng ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 17 h 50 phút ngày 20 tháng 5, Hải lấy xe máy chở Hiếu đi lòng vòng tại các con đường.
Trong khu đô thị Phú Mỹ Hưng tìm người sơ hở để ra tay cướp tài sản.
Đến đường Phạm Văn Nghị, quận 7, cả hai thấy người đàn ông cầm điện thoại đang đi bộ nên tiếp cận.
Hiếu giật điện thoại rồi cả hai tăng ga bỏ chạy.
Bị cướp giật điện thoại, nạn nhân chạy bộ đuổi theo hai đối tượng.
Lúc này đội bảo vệ Phú Mỹ Hưng đang tuần tra phát hiện sự việc nên báo cho trực ban.
Sau đó các đơn vị bảo vệ đã chốt chặn các vị trí truy tìm hai đối tượng tình nghi.
Có liên quan đến vụ cướp giật.
Khi đến gần giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Lương Bằng.
Hai đối tượng bị tổ bảo vệ dùng thanh barrier để chặn bắt.
Hải lái xe máy chở Hiếu phóng tốc độ cao, tông vào thanh chắn barrier để tẩu thoát nhưng té ngã.
Cả hai bị khống chế và bàn giao cho lực lượng chức năng ngay sau đó.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh xảy ra nhiều trường hợp.
Người dân truy đuổi nghi phạm cướp, sau đó xảy ra tai nạn chết người.
Các đối tượng thực hiện hành vi này ngày càng liều lĩnh, manh động.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu lực lượng công an trên địa bàn.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ công tác 363 để đấu tranh mạnh mẽ với loại tội phạm này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm cho biết, trong những tháng đầu năm 2022.
Tình hình các loại tội phạm nhìn chung có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, tội phạm xâm phạm sở hữu vẫn chiếm tỷ lệ cao hơn 60% trong cơ cấu tội phạm.
Và gây nguy hiểm đến tính mạng sức khỏe của người dân.
Mới đây, vào đầu tháng 5 năm 2022, Công an quận 12 đã bắt hai nghi phạm liên quan.
Vụ một thanh niên bị tai nạn tử vong trong lúc đuổi theo kẻ cướp.
Trước đó tối ngày 27 tháng 4, sau khi cướp điện thoại và bị nạn nhân truy đuổi.
Rồi xảy ra tai nạn trên đường Nguyễn Văn Quá, quận 12. Hai.
Nghi phạm đã chạy xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo đánh giá của lực lượng công an tp hcm, đa số các vụ cướp giật xảy ra trên địa bàn thành phố.
Đều là cướp giật điện thoại.
Trước tình hình tội phạm cướp giật trộm cắp có diễn biến phức tạp.
Và không chỉ cướp tài sản của người dân mà còn cướp tài sản của người nước ngoài.
Như trường hợp du khách người Nga bị cướp điện thoại khi đang đứng đón xe.
Từ quận 1 về quận Bình Thạnh vào cuối tháng 4 vừa qua.
Chính vì vậy, trong thời gian bước vào cao điểm du lịch hè và thành phố.
Có hàng loạt hoạt động kích cầu du lịch, lực lượng công an đã lên phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm du lịch, đặc biệt khu vực trung tâm thành phố. Căn cứ vô cái chỉ đạo của Ủy ban thành phố, chúng tôi cũng đã có cái chỉ đạo của ban giám đốc thành phố trong cái việc là tăng cường cái phòng chống cái xâm phạm sở hữu, cướp cướp giật và trộm cắp trên địa bàn trung tâm. Khi thành phố mở cửa và khách du lịch ở trên các nơi về thành phố Hồ Chí Minh du lịch thì chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch để thực hiện là cái phòng chống tội phạm xâm phạm sở hữu trên các địa bàn trung tâm thành phố, nơi có khách du lịch đến thăm và du lịch ở trên địa bàn, nhằm mục đích là đảm bảo cái an toàn cho người dân.
Với vai trò là trưởng ban chỉ đạo 138 của thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Ngô Minh Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu.
Các thành viên trong ban chỉ đạo 138 tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Triển khai các biện pháp phòng chống tội phạm phù hợp với tình hình thực tế.
Nhất là phải đẩy mạnh việc kiểm tra ban chỉ đạo 138 cấp quận quyện.
Và nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ công tác 363.
Một đoàn là do công an thành phố làm trưởng đoàn.
Một đoàn là do thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố làm trưởng đoàn.
Tiến hành kiểm tra đối với một số sở ngành, ban chỉ đạo 138 một số quận huyện.
Cái điểm nào mà ở các nơi mà triển khai nó chưa đến nơi đến chốn.
Để tình hình an ninh trật tự đó nó diễn biến phức tạp.
Kéo dài thì cần phải có cái chấn chỉnh.
Lực lượng công an thành phố cũng phải củng cố về các lực lượng.
Trong đó có lực lượng 363.
Lực lượng 363 củng cố một cách mạnh mẽ, hoạt động có hiệu quả.
Để khẳng định lực lượng 363 là khắc tinh của tội phạm.
Nhất là cái tội phạm về trộm cắp, cướp, cướp giật trên đường phố.
Hiện nay lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức.
Và các tổ 363 của công an các quận quyện.
Đã lên phương án bố trí lực lượng tuần tra khép kín địa bàn.
Bên cạnh đó, người dân cần nâng cao cảnh giác.
Không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Nếu gặp phải những tình huống này, người dân cần bình tĩnh.
Ghi nhớ đặc điểm nhận dạng loại xe, biển số xe.
và báo công an gần nhất để được hỗ trợ